Lễ khai mạc giải vô địch thế giới võ cổ truyền Việt Nam lần thứ hai đã được tổ chức tại Hà Nội.
Sự kiện nhằm thúc đẩy phong trào luyện võ cổ truyền ở Việt Nam cũng như là nhiều nước trên thế giới.
Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đại diện lãnh đạo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Tổng cục Thể thao, Liên đoàn Võ thuật cổ truyền Việt Nam và thế giới.
Giải năm nay có sự góp mặt của 54 đoàn đến từ 29 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đều là những nơi có phong trào tập luyện võ Việt Nam rất mạnh mẽ.
Tôi cũng rất là hy vọng rằng sau cái giải này thì sự hấp dẫn và sức lan tỏa của cái môn võ thuật cổ truyền Việt Nam.
Sẽ còn vang xa hơn nữa và sẽ còn nhiều đất nước ở trên thế giới tham gia điệu múa cổ truyền Việt Nam.
Đây là hoạt động thi đấu biểu diễn có ý nghĩa quan trọng, tạo điều kiện cho các liên đoàn võ cổ truyền Việt Nam ở các nước.
Và Liên đoàn Võ cổ truyền tại Việt Nam có điều kiện giao lưu.
Học hỏi, chia sẻ kinh nghiệm để cùng phát triển hơn nữa võ Việt Nam ở khắp Nam Châu.
Các vận động viên sẽ tranh tài ở các nội dung thi đấu gồm thi đấu đối kháng, thi đấu bài quy định, thi đấu tự chọn.
Đối luyện tập thể của môn phái và biểu diễn võ dưỡng sinh. Giải đấu chính thức diễn ra từ 22 đến 26 tháng 8.